Có thể kể đến một số món như là cà phê muối, chả mãng cầu, gỏi gà măng cụt, bánh đồng su phô mai hay là trà chanh giã tay.
Rất nhiều người đã chọn kinh doanh những mặt hàng này.
Tuy nhiên, việc chạy theo xu hướng trong kinh doanh ăn uống có thể đem lại nguồn tiền nhanh chóng nhưng cũng đối diện với nhiều rủi ro.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Từng là món ăn lạ mắt, gây bão mạng xã hội, khiến nhiều bạn trẻ sẵn sàng xếp hàng dài, chờ vài tiếng để mua.
Nhưng hiện nay, nhiều cửa hàng kinh doanh bánh đồng su phô mai rơi vào tình trạng vắng khách.
Số lượng bánh bán ra hàng ngày giảm rõ rệt, khiến nhiều chủ cửa hàng lo lắng hay thậm chí một số cơ sở phải đóng cửa hàng.
Trên thực tế, việc nhiều bạn trẻ kinh doanh theo xu hướng của thị trường rất phổ biến.
Tuy nhiên, các xu hướng này thường mang tính ngắn hạn, gắn liền với sức nóng của mạng xã hội và sự tò mò của giới trẻ.
Nên khi nhu cầu thị trường đi xuống sẽ không đủ khả năng sinh lời hay thu hồi vốn.
Vì vậy, để mô hình kinh doanh này được lâu dài, giữ chân được khách hàng, người kinh doanh nên tạo ra nét riêng cho mình, đảm bảo chất lượng sản phẩm. Mô hình kinh doanh này của mình thì bắt đầu kinh doanh từ năm 2016, làm về trend chẳng hạn thì nó sẽ có thời gian đi lên đi xuống. Thì sau cái thời điểm rơi đấy thì mình cũng thay đổi menu và hoàn thiện lại cơ sở vật chất và cái không gian quán, cộng với là thực phẩm.
Thực phẩm uy tín. Mình ăn bánh đồng xu phô mai hay là hồi trước uống trà sữa thứ thì một hai lần thì thấy nó cũng ngon ngon, nhưng mà đến lần thứ ba thì nó lại thấy ngấy rồi. Chất lượng của dịch vụ tốt thì người ta sẽ muốn quay lại, người ta sẽ muốn trải nghiệm nhiều hơn.
Việc kinh doanh ẩm thực theo xu hướng sẽ gánh nhiều rủi ro.
Vì vậy, để kinh doanh thành công được mô hình này, các bạn trẻ nên tính toán các khía cạnh, tránh tình trạng tát nước theo mưa.
Có như vậy, mỗi người mới đưa ra được phương thức kinh doanh tốt nhất. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế Phương Nam. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, thời điểm này, nhiều
Cho hoa cúc để cây phát triển theo ý muốn.
Là vùng trồng hoa lớn và lâu đời nhất của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, những ngày này, làng hoa Kim Dinh, thành phố Bà Rịa cũng trở nên lung linh, rực rỡ khi các nhà vườn trồng hoa thắp sáng đèn mỗi đêm.
Sau khi xuống giống hoa từ 7 đến 10 ngày, người trồng sẽ thực hiện trong đèn từ 6 giờ tối đến 2 giờ sáng hôm sau.
Đây là kỹ thuật biến đêm thành ngày, tạo thêm ánh sáng cho cây quang hợp.
Thích cây tiếp tục sinh trưởng vào buổi tối, giúp hoa cúc vươn cao, thân thẳng và nở hoa đúng theo ý muốn của người trồng.
Thời gian trông đèn kéo dài liên tục trong 2 đến 3 tháng khi cây chuẩn bị làm nụ.
Liên quan đến việc hơn 1.100 công chức viên chức Bình Dương xin thôi việc, các ngành chức năng tỉnh Bình Dương đánh giá có nhiều lý do.
Trong đó chính sách tiền lương là một trong những nguyên nhân chủ yếu.
Theo đó, Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Bình Dương Nguyễn Văn Minh chia sẻ, Bình Dương giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh.
Với những áp lực tương đồng, song địa phương không có chính sách đặc thù nên lương vẫn bình thường như các tỉnh khác, do đó dẫn đến mức lương vẫn thấp.
Lãnh đạo Sở Nội vụ tỉnh Bình Dương cho biết, mặc dù dân số đông, song biên chế so với các tỉnh lân cận có ít dân hơn như Tây Ninh, Bình Phước lại ít hơn từ 80 đến 100 nhân sự.
Để tháo gỡ được nút thắt trên, Bình Dương kiến nghị Quốc hội, Chính phủ sớm triển khai chế độ tiền lương mới đối với cán bộ, công chức, viên chức.
Kiến nghị chính phủ và các bộ ngành trung ương nghiên cứu xây dựng và ban hành chính sách thu hút, đãi ngộ nhân tài vào cơ quan nhà nước.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước đã có tờ trình Hội đồng Nhân dân tỉnh này về việc ban hành nghị quyết dừng thực hiện dự án xây dựng tòa nhà trung tâm hành chính tỉnh.
Đầu tư theo phương thức đối tác công tư, loại hợp đồng BLT, hợp đồng xây dựng dịch vụ chuyển giao.
Lý do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước nêu là trong quá trình triển khai dự án gặp một số khó khăn, vướng mắc về giao đất, cho thuê đất.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư hiện hành không quy định áp dụng hợp đồng xây dựng, dịch vụ, chuyển giao đối với dự án trung tâm hành chính tỉnh, trụ sở nhà nước.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước trình Hội đồng Nhân dân tỉnh ban hành nghị quyết dừng thực hiện dự án nhằm đảm bảo tính pháp lý.
Đồng thời làm cơ sở thực hiện các bước tiếp theo phù hợp với các quy định của pháp luật hiện hành.
Mô hình du lịch cộng đồng ở ấp đảo Thiềng Liềng, xã Thạnh An, huyện Cần Giờ đã chính thức đi vào hoạt động được 11 tháng.
Và được các hộ nông dân tại đây hưởng ứng với 16 điểm đến mang đậm nét đặc trưng của hệ sinh thái rừng ngập mặn Cần Giờ và văn hóa của người dân vùng biển.
Nằm cách trung tâm xã đảo Thạnh An 7 km, Thiềng Liềng là ấp đảo xa nhất thành phố Hồ Chí Minh với giao thông đi lại bằng đường thủy.
Để di chuyển được đến đây, du khách phải đến bến phà Tắc Xuất thuộc thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ.
Sau đó đón tàu đến đảo Thạnh An và từ đảo Thạnh An đi thêm một chuyến đò nữa mới đến được Thiêng Liêng.
Cũng chính vì đường đi khá trắc trở, thế nên lượng khách đến với du lịch Thiềng Liềng.
Vẫn còn hạn chế. Tuy vậy, nhưng đối với bà con ở đây khi nhận được tin có khách đến.
Dù ít dù nhiều, ai nấy cũng đều rất vui và háo hức. Theo mình cảm nhận thì khi có du lịch thì chị em nó tự nhiên nó vui vui sao đó. Cứ gần cuối tuần cái nhắn tin chị Tuyết, tuần này có khách không? Thí dụ không cần nhiều, dù 3 khách, 5 khách.
Khi mà mình nghe tin là có đoàn khách là mình đã vui lên rồi.
Chị em nó thấy người nào cũng mình trang bị cái điểm khi đón khách.
Rồi nhà cửa, thậm chí là bản thân luôn, ai cũng chuốc ngót hết.
Cả đảo Thiềng Liềng chỉ có một đường độc đạo hình oval dài 4 km.
Uốn quanh ruộng muối, sông rạch và rừng ngập mặn.
Khách đến đây sẽ không sợ bị lạc đường vì ấp chỉ có một con đường chính.
Men theo đó sẽ đi qua hết nhà dân trên đảo.
Điểm đến du lịch cộng đồng Thiềng Liềng được hoàn thiện với sự tham gia của 16 hộ.
Với các dịch vụ như ngâm chân thảo dược, làm bánh dân gian, trải nghiệm làm muối.
Nghe đờn ca tài tử. Tất cả các sản phẩm du lịch này.
Do chính các hộ dân và cư dân đang sinh sống tại ấp đảo Thiềng Liềng thực hiện.
Cái tên gọi mang lại một cái cảm giác rất là tò mò.
Tại sao lại có một.
Cái tên gọi đặc biệt thế.
Là rất muốn đến để khám phá xem là vùng đất có cái tên gọi đặc biệt này.
Sẽ có những cái điểm gì đặc biệt nữa.
Đấy, về ẩm thực, về nét văn hóa, về con người, đấy, về thiên nhiên.
Thế cho nên là bên cạnh đó thì lại có các anh chị của thành phố là bạn bè thân thiết.
Các anh chị giới thiệu và cũng có hướng dẫn cái cách di chuyển.
Cái thời gian đến phù hợp.
Thì từ đầu năm 2023 đến nay cũng đã đón hơn 3.000 khách đã tham quan.
Thì cái tín hiệu cũng rất là vui cho bà con trên địa bàn ấp Thiềng Liềng.
Được các cấp lãnh đạo và Sở Du lịch đưa cái đề án du lịch cộng đồng Thiềng Liềng ra mắt vào ngày 28 tháng 12 năm 2022.
Thì đến nay nói chung là cái tín hiệu mặc dù là cũng khách cũng chưa cao.
Lượng khách chưa cao nhưng mà thấy cái tín hiệu cũng rất là khả quan cho ngành du lịch.
Bên cạnh những công việc đồng áng là làm nghề muối truyền thống.
Thì bà con cũng.
Có thêm cái kế sinh nhai bên cạnh là cái du lịch cộng đồng.
Trong giai đoạn tới, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng với chính quyền huyện Cần Giờ tiếp tục khảo sát.
Tìm hiểu các yếu tố bản sắc văn hóa, điều kiện tự nhiên và đặc điểm của ốc đảo Thiềng Liềng.
Để phát triển bền vững mô hình du lịch cộng đồng ở đây.
Mục tiêu không chỉ xây dựng Thiềng Liềng trở thành một điểm đến du lịch của thành phố.
Mà còn giúp từng hộ gia đình bà con trên xã đảo tăng thu nhập, giải quyết việc làm.
Và nâng cao đời sống văn hóa cho cộng đồng.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có hơn 1.000 cơ sở lưu trú.
Trong đó nhiều cơ sở được gọi là homestay do các hộ dân đầu tư cho khách thuê.
Trong đó có nhiều cơ sở lắp đặt thêm hệ thống âm thanh cho khách hát karaoke.
Hoặc khách tự thuê loa kẹo kéo về hát gây tiếng ồn khiến nhiều người dân bức xúc.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cứ đến cuối tuần, những homestay, villa cho thuê trên địa bàn thành phố Vũng Tàu lại ầm ĩ tiếng nhạc.
Từ tiếng hát karaoke đến tiếng nhạc DJ chuyên nghiệp của những khách thuê.
Tất cả đều được mở với âm lượng cực đại, khiến những cư dân xung quanh như bị tra tấn.
Không ít lần người dân phải tận tay đi quay lại những video như thế này để làm bằng chứng cung cấp cho cơ quan chức năng.
Điều đáng nói là tất cả các chủ kinh doanh đều hiểu rất rõ những quy định về tiếng ồn.
Tuy nhiên, việc xác định mức độ tiếng ồn để xử lý vi phạm hiện nay vẫn là một bài toán khó bởi địa phương không có phương tiện, máy móc để thực hiện việc đo lường âm thanh.
Thế nên, chủ yếu chỉ dừng lại ở mức nhắc nhở, mạnh hơn là lập thêm đoàn kiểm tra như thế này để buộc chủ cơ sở kinh doanh cam kết thực hiện kiểm soát tiếng ồn.
Em có dành một khoảng trống là dành cho ngày xưa là bọn em thiết kế để dành cho khách karaoke với ăn nhậu.
Thì bây giờ thì em từ lúc mà bên phường đã phổ biến thì em đã quán triệt là từ 10 giờ là với cả từ đầu là nhận khách là em sẽ có hỏi khách là xem có nhậu nhẹt hay karaoke gì không.
Nếu mà không có thì em sẽ không nhận.
Và nếu mà có kiểu đi gia đình mà có nhậu nhẹt thì cũng quán triệt là 10 giờ và không được hát hò để đảm bảo cho cái khu vực mà tiếng ồn xung quanh.
Tức là em có giới hạn âm thanh luôn mà em có được điều khiển từ xa.
Tức là khi mà khách mở âm thanh quá lớn thì em sẽ gọi điện nhắc nhở khách là anh giảm âm thanh lại.
Nếu khách vẫn cố tình hát thì em sẽ giảm lại.
Còn nếu mà khách vẫn bật lên nữa thì em sẽ ngắt luôn.
Trong đó là trong hợp đồng em có nói rồi.
Để hạn chế tình trạng gây ô nhiễm tiếng ồn, chính quyền địa phương đã cho các cơ sở kinh doanh lưu trú này ký cam kết đảm bảo không gây tiếng ồn trong hoạt động vui chơi, giải trí của khách.
Ảnh hưởng đến dân cư xung quanh, đồng thời kiểm tra liên tục, đặc biệt là vào các ngày cuối tuần và sau 22 giờ đêm.
Thì khi mà tiếp nhận các thông tin ở trên nhóm thì lực lượng chức năng sẽ trực tiếp xuống xử lý theo cái phản ánh của người dân.
Còn một cách nữa là người dân sẽ phản ánh trực tiếp lên số điện thoại của công an phường.
Thì lực lượng trực ở tại địa phương, trực tại công an phường sẽ sau 5 phút thì là sẽ có mặt tại cái địa điểm mà đã phản ánh để kiểm tra xử lý, chấm dứt cái việc gây tiếng ồn đó.
Với hơn 100 cơ sở lưu trú trên địa bàn, ô nhiễm tiếng ồn từng là vấn đề khó xử lý.
Việc tiếp nhận và xử lý thông tin phản ánh về tiếng ồn được bố trí cán bộ luân phiên trực 24 trên 24.
Cảnh sát khu vực cũng trực sát sao và phải chịu trách nhiệm với địa bàn mình quản lý.
Vì vậy, việc giám sát, kiểm tra cũng ngày càng chặt chẽ, hiệu quả hơn. Những thông tin vừa.